Chào quý vị và các bạn, vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân ngày 25 tháng 6.
Và mở đầu bản tin, chúng tôi tiếp tục cập nhật số liệu liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Vào trưa ngày hôm nay, Việt Nam có 112 ca mắc mới, trong đó có 109 ca ghi nhận trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 50 ca, Long An 21 ca, Bắc Giang 18 ca, Bình Dương 12, Hưng Yên 3, Phú Yên 2, Bắc Ninh 2 và Quảng Ninh là.
Trong đó 106 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Ba ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Kiên Giang, Quảng Ninh và An Giang.
Tính đến 12 giờ ngày hôm nay, 25 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng 12.694 ca ghi nhận trong nước.
Và 2.985 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Đã có 14 tỉnh qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Đó là Yên Bái, Quảng Ngãi, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa.
Thái Nguyên, Bạc Liêu, Điện Biên, Đắk Lắc, Đồng Tháp, Vĩnh Phúc.
Và cũng trong trưa ngày hôm nay, Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thông báo.
Đã có thêm 2 ca tử vong.
Và đây là hai trường hợp nhiễm COVID-19 có kèm theo bệnh lý nền.
Một thông tin đáng chú ý khác mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề xuất chi gần 890 tỷ đồng.
Phục vụ công tác phòng chống covid mười chín và hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng.
Ubnd tp Hcm sẽ hỗ trợ các đối tượng khó khăn với 6 nhóm chính sách.
Hỗ trợ tiền ăn, hỗ trợ cho người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động, nghỉ việc không hưởng lương.
Chính sách hỗ trợ người lao động bị chấm dứt hợp đồng lao động nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Chính sách hỗ trợ người lao động không có giao kết hợp đồng lao động, nghĩa là lao động tự do bị mất việc làm.
Do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Hỗ trợ kinh doanh phải dừng hoạt động, hỗ trợ thương nhân tại các chợ truyền thống.
Trong đó đối với chính sách hỗ trợ tiền ăn, thành phố Hồ Chí Minh sẽ hỗ trợ cho người áp dụng biện pháp cách ly y tế.
Với mức là 80.000 đồng một người một ngày.
Và hỗ trợ cho người tham gia công tác phòng chống dịch COVID-19 với mức chi là 120.000 đồng một người một ngày.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp tại thành phố Lào Cai.
Phía nước bạn đã có sự điều chỉnh quy trình xuất nhập khẩu.
Đã khiến cho việc xuất khẩu hàng hóa qua.
Cửa khẩu Kim Thành bị gián đoạn.
Tuy nhiên thì hiện tại hoạt động xuất nhập khẩu đã trở lại bình thường.
Nhờ vào sự linh hoạt tháo gỡ khó khăn từ lực lượng của hai nước.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau nhiều ngày nằm chờ, hàng trăm xe vải thiều, thanh long đã được xuất khẩu qua cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành.
Điều này khiến cho các doanh nghiệp thở phào nhẹ nhõm khi hàng hóa tránh hư hỏng.
Lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã tích cực hỗ trợ tối đa cho doanh nghiệp làm thủ tục thông quan một cách nhanh nhất.
Các lực lượng chức năng ở đây hết sức tạo điều kiện cho chúng tôi để chúng tôi có thể là làm các thủ tục để xuất hàng đi nhanh nhất.
Tạo điều kiện một cách tối đa cho các doanh nghiệp.
Tuy nhiên thì bên cạnh dù là tạo điều kiện nhưng mà các lực lượng chức năng cũng đảm bảo hết được sức, hết là tốt.
Những cái quy trình để có thể đảm bảo được kiểm soát được dịch bệnh rất là tốt.
Và lúc nào thì vải cũng sẽ được ưu tiên xuất trước.
Sau đấy các mặt hàng nông sản sau, ví dụ như kiểu là xoài, thanh long rồi là mít, các mặt hàng nông sản còn lại.
Từ ngày 20 tháng 6, khi xuất hiện hai ca nhiễm COVID-19 đầu tiên, tỉnh Lào Cai khẩn trương thực hiện khoanh vùng.
Lấy mẫu xét nghiệm diện rộng đối với gần 2.500 người thường xuyên ra vào khu vực cửa khẩu và cho kết quả âm tính.
Chính quyền thành phố đã thành lập các chốt kiểm dịch ở tất cả các lối ra vào.
Bất cứ ai ra vào khu vực cửa khẩu đều bắt buộc phải khai báo y tế, kiểm tra sức khỏe và có giấy chứng nhận xét nghiệm cho kết quả âm tính.
Các lái xe từ vùng dịch được kiểm soát nghiêm ngặt.
Ngoài bắt buộc phải có giấy test nhanh tại chốt kiểm dịch km 200.
Họ sẽ buộc phải ở trong khu lưu trú tạm thời tại cửa khẩu Kim Thành để đảm bảo tuyệt đối an toàn trong công tác phòng chống dịch.
Cụ thể những trường hợp mà phía bên Hà Khẩu có những cái nghi vấn liên quan đến dịch bệnh qua cửa khẩu.
Thì đã kịp thời trao đổi với thông tin với cả phía Việt Nam.
Và phía Việt Nam sau khi tiếp nhận thông tin thì cũng đã tổ chức kiểm tra và trả lời kết quả với phía Hà Khẩu.
Để cho cả hai bên cùng có những cái thống nhất về quan điểm trong xử lý các vấn đề đối với cả quản lý xuất nhập khẩu hàng hóa qua cửa khẩu.
Khi nước bạn đang tích cực tuyển dụng đội ngũ lái xe trung chuyển mới để đẩy nhanh năng lực thông quan.
Tính đến nay, giá trị xuất nhập khẩu hàng hóa qua cửa khẩu Lào Cai đạt 2,08 tỷ đô la.
Tăng 42% so với năm 2020.
Trong đó, mặc dù gặp nhiều khó khăn do dịch bệnh, nhưng riêng quả vải thiều được xuất khẩu qua cửa khẩu Kim Thành.
vẫn đạt gần 40 tấn, tăng 32% so với cùng kỳ năm hai.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh kinh tế.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp với đội quản lý thị trường số 3.
Cục Quản lý thị trường tỉnh Bắc.
vừa phát hiện xuất nhập khẩu hàng hóa qua cửa khẩu hàng hóa qua cửa khẩu kim thành
Mỹ phẩm thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại một cửa hàng trên địa bàn huyện Chợ Mới của tỉnh Bắc Kạn.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng là ông Nguyễn Tuấn Anh.
Trú tại thị trấn Đồng Tâm, huyện Chợ Mới không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Tại đây, đoàn đã tiến hành tạm giữ 949 kg hàng hóa.
Gồm 2.589 hộp mỹ phẩm, 373 hộp thực phẩm chức năng.
Hộp sản phẩm là bánh kẹo, lương khô, táo đỏ và 83 đôi giày.
Trên các sản phẩm chỉ có tiếng nước ngoài, không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam.
Toàn bộ số hàng hóa trên đã bị tạm giữ và đưa về Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Để xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị khán giả, dịch bệnh COVID-19 đang có những tác động to lớn.
Đến nhiều mặt của đời sống xã hội.
Làm thay đổi cách thức sản xuất, tiêu thụ, phân phối của không ít ngành nghề, lĩnh vực của nền kinh tế.
Cũng như thay đổi thói quen tiêu dùng của người dân.
Đặc biệt là từ khi đại dịch bùng phát đến nay thì thương mại điện tử đã có sự phát triển nhanh, bùng nổ.
Và trở thành cứu cánh cho việc tiêu thụ nhiều sản phẩm dịch vụ khác nhau.
Trong đó thì phải kể đến đó chính là nông sản.
Lần đầu tiên, các loại nông sản Việt Nam đã lên sàn thương mại điện tử.
Một cách bài bản, chuyên nghiệp với sự hỗ trợ của nhiều ban ngành tổ chức.
Và chính những người nông dân một nắng hai sương cũng đã có những cách tiếp cận mới với nền kinh tế số. Xin chào bà con, tôi đang có mặt ở trang trại gà đẻ trứng thương phẩm tại Cẩm Đông. Hiện nay gia đình tôi là có nuôi 7 vạn con. Cái trứng gà đẻ thường xuyên ra là một.
Ngày ra từ 4 vạn đến 4 vạn rưỡi quả. Và trứng gia đình nhà tôi là đã vừa rồi đã được đạt OCOP và trứng gà VietGAP. Từ đợt dịch bùng phát đầu năm nay, gia đình ông Đào Hữu Thuân cũng như nhiều người nông dân ở tỉnh Hải Dương.
Đã được làm quen với những cụm từ mới mẻ như livestream bán hàng hay giao dịch điện tử.
Giờ đây, sản phẩm trứng gà sạch của gia đình ông Thuân có thể từ trang trại đến thẳng bếp ăn người tiêu dùng nhờ thương mại điện tử.
Nếu mà theo như cái bán hàng cũ theo thương lái thì giá thời buổi nó sẽ bấp bênh.
Có thể chui hàng thì sẽ bán dễ mà hàng mà ế đọng thì bán sẽ khó khăn.
Phương pháp mà bán hàng trên giao dịch điện tử thì tôi nghĩ là bán theo những cái đấy thì nó sẽ bền vững lâu hơn.
Trước đây thì là bà con là cũng.
Phụ thuộc vào thương lái nó cũng nhiều nên là bây giờ thì cũng có một cái kênh phân phối mới này.
Thì hợp tác xã chúng tôi được mong muốn là sẽ có những cái kênh phân phối mới như này.
Thì bà con sẽ đỡ bị thiệt hơn so với cái giá.
Nhiều lúc là ở ngoài thị trường bán ở các thương lái ở đây thì nó cũng sẽ hay bị thấp giá hơn so với cái giá trị thực tế của cái sản phẩm mình đưa đến tay người tiêu dùng.
Một hướng đi mới cho tiêu thụ nông sản đã được mở ra không chỉ với bà con nông dân ở Hải Dương.
Mà với người nông dân cả nước.
Khi hiện nay, các bộ, ban ngành, các địa phương cùng hàng loạt sàn giao dịch điện tử lớn đã phối hợp tạo điều kiện, hỗ trợ đưa nhiều loại nông sản tiếp cận thương mại điện tử.
Đặc biệt là các loại hoa quả đang vào vụ thu hoạch như vải, mận, xoài.
Chúng tôi phải có được những nguồn thông tin từ các hộ sản xuất.
Thì phải phối hợp với chính quyền địa phương lấy những cái thông tin đấy của người dân.
Sau đó thì chúng tôi tiếp tục phối hợp với người dân.
Làm các cái thao tác để có thể bảo quản được sản phẩm tốt nhất.
Tiếp theo thì cũng hỗ trợ người dân tham gia bán hàng trên sàn và chuyển hàng cho người tiêu dùng.
Vỏ Sò thì cũng đang phối hợp cùng với lại chính quyền địa phương.
Các sở nông nghiệp, rồi là các chương trình ô cốp, chương trình mỗi xã một sản phẩm.
Và ngoài ra còn có một số các đoàn thể nữa.
Thì làm sao mà để tạo thành một cái hiệu ứng lan tỏa chung.
Trên toàn quốc cho bà con nhân dân biết đến cái mục tiêu chuyển đổi số của chính phủ.
Cũng như là việc phát triển kinh tế số.
Trong thời đại công nghệ số hiện nay.
Người nông dân đang phải từng bước học cách tiếp cận với cái mới.
Để chủ động mở rộng kênh phân phối, nâng cao giá trị nông sản.
Và quảng bá rộng rãi sản phẩm của mình đến người tiêu dùng trong và ngoài nước.
Hành trình số của nông sản Việt sẽ tiến nhanh.
Từ chính sự thay đổi nhận thức của bà con nông dân.
Để hòa vào cùng mục tiêu chuyển đổi số quốc gia.
Vâng, thương mại điện tử là một hình thức giao dịch hàng hóa.
Đem lại nhiều tiện ích cho cả người bán và người mua.
Đặc biệt là trong tình hình dịch bệnh hiện nay.
Tuy nhiên thì với đặc thù của các loại mặt hàng nông sản.
Đặc biệt là nông sản tươi như là hoa quả.
Thực tế thì việc áp dụng hình thức này còn gặp không ít khó khăn.
Trong nhiều khâu.
Từ thu hoạch.
Đến bảo quản.
Và vận chuyển đến tay người tiêu dùng.
Và để đây có thể trở thành một hướng đi mới hiệu quả và bền vững.
Tất cả các khâu này sẽ cần phải được thực hiện một cách bài bản, chuyên nghiệp và đồng bộ.
Với nhiều người tiêu dùng Việt.
Thói quen tự tay mua trực tiếp các loại nông sản.
Là do nhu cầu muốn tự chọn và kiểm tra từng sản phẩm.
Vì vậy, khi chuyển sang mua online.
Họ cần sự kiểm định và cam kết.
Từ các đơn vị trong chuỗi cung ứng.
Cũng như từ chính các hợp tác xã, người nông dân.
Do vậy, để có thể tiếp cận và duy trì được hoạt động bán hàng trên các sàn thương mại điện tử.
Người nông dân phải đáp ứng các yêu cầu về chất lượng sản phẩm.
Khó khăn thứ nhất là cái tính chất mùa vụ của các cái sản phẩm nông sản này.
Nó chỉ diễn ra trong vòng 1 đến 2 tháng.
Cái thời gian rất ngắn như vậy.
Và cái khối lượng tiêu thụ rất là lớn.
Cái khó khăn thứ hai.
Đấy là cái gọi là cái đảm bảo đồng đều về mặt chất lượng các sản phẩm.
Với các gọi là khu vực trồng vải khác nhau.
Thì cái chất lượng vải nó cũng khác nhau.
Thời điểm thu hoạch khác nhau.
Nó cũng ảnh hưởng đến chất lượng các cái sản phẩm về nông sản.
Mặt khác, với nhiều loại nông sản tươi như hoa quả.
Công tác thu hoạch, bảo quản, vận chuyển.
Để đảm bảo chất lượng sản phẩm và thời gian giao hàng tới người tiêu dùng.
Đòi hỏi hạ tầng chuỗi cung ứng phải đảm bảo về năng lực kho bãi.
Hệ thống bảo quản lạnh, quy trình vận chuyển.
khó khăn này đang diễn ra trong vòng một đến hai tháng
Đang được các ban ngành cùng các sàn thương mại điện tử khắc phục.
Hướng tới mạng lưới kết nối và đầu tư đồng bộ.
Năm nay thì là cái bước đầu tiên đấy.
Bộ Công Thương đã chỉ đạo cho Cục Xúc tiến Thương mại.
Và cục xúc tiến thương mại chúng tôi thì cũng đã rất là chủ động.
Và làm việc với lại các cái sàn thương mại điện tử.
Các cái nhà logistics, các cái nhà cung ứng nhập khẩu.
Và chúng tôi phải liên kết họ với nhau thành một cái hệ sinh thái.
Và giành được cái sự cam kết.
Hay là hỗ trợ lẫn nhau.
Về phía người nông dân.
Việc nâng cao trình độ sử dụng công nghệ.
Để nhanh chóng tiếp cận hình thức bán hàng mới này.
Là đòi hỏi tất yếu.
Trong đó bao gồm cả các kỹ năng.
Như sử dụng internet.
Chụp ảnh quảng bá sản phẩm nông sản.
Tìm hiểu nhu cầu thị trường.
Chuyên nghiệp hóa quy trình thu hoạch, đóng gói.
Trước đây thì họ vẫn lệ thuộc.
Và chủ yếu là kênh offline.
Và không kỳ vọng ở kênh online.
Tuy nhiên khi mà dịch bệnh diễn ra.
Thì bắt buộc phải thử nghiệm ở trên kênh online.
Và cái việc thử nghiệm này đã mang tới cái hiệu ứng rất là tốt.
Không chỉ được bán hàng ở trên kênh online.
Mà nó còn tạo ra hiệu ứng giúp.
Trợ giúp cho việc bán hàng offline.
Vì vậy kể cả có dịch bệnh hay đã hết dịch bệnh.
Thì cái trình độ của người nông dân.
khi tham gia thương mại điện tử
Đã được nâng lên một bước.
Và đã quen dần với việc tham gia thương mại điện tử.
Cho các sản phẩm nông sản.
Việc đưa các sản phẩm nông nghiệp lên sàn thương mại điện tử.
Đã cho thấy hiệu quả bước đầu.
Không chỉ góp phần tiêu thụ sản phẩm nông sản.
Trong mùa dịch.
Mà còn giúp đa dạng hóa thị trường.
Kênh phân phối và giảm rủi ro cho nông sản.
Khi có biến động.
Trên hành trình số của nông sản Việt.
Người nông dân sẽ tiếp tục cần sự giúp sức.
Của các ban ngành, địa phương.
Để vươn rộng trong thị trường nội địa.
Và vươn xa đến thị trường quốc tế.
Bằng thương mại điện tử.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin.
Kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.